Tổng số ca bệnh được điều trị khỏi trên cả nước là 35.484 ca.
Trong ngày 30 tháng 7 thì gần 407.300 liều vaccine đã được tiêm.
Nâng tổng số liều vaccine được thực hiện trên cả nước đến nay là hơn 5,9 triệu liều.
Về tình hình lây nhiễm, tính từ 19 giờ tối qua cho đến 6 giờ sáng nay.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.060 ca mắc mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh là 2.503 ca.
Một bệnh viện giã chiến hồi sức điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Đang được thần tốc xây dựng trên địa bàn phường Yên Sở, quận Hoàng Mai.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế và thành phố Hà Nội.
Bệnh viện được xây dựng trên diện tích 3,5 hectare do Bệnh viện Đại học Y làm chủ đầu tư.
Dự kiến ngày 25 tháng 8, bệnh viện sẽ hoàn thành.
Để đảm bảo tiến độ thi công, mỗi ngày có khoảng 400 công nhân làm việc 24 trên 24 giờ.
Theo kế hoạch, bệnh viện sẽ có các khu nhà xanh là nơi tiếp đón hành chính.
Khu nhà vàng là nơi nghỉ dưỡng điều trị và khu nhà đỏ là nơi phân loại bệnh nhân nặng.
Các cơ quan chức năng quận Hoàng Mai đang tập trung quyết liệt giải phóng mặt bằng.
Đường vào bệnh viện để hoàn thành nhanh nhất dự án cấp bách này.
Kịp thời phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Tám hộ gia đình có đất nằm trong diện phong tỏa sẽ được bồi thường hỗ trợ.
Đồng thời sẽ cưỡng chế thu hồi đất đối với các hộ cố tình không chấp hành.
Ngày hôm qua, Công an phường 5 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế đối với 10 người tụ tập trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16.
Vào ngày 22 tháng 7, tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Phát hiện 5 người đang tụ tập uống cà phê.
Tiếp đó vào ngày 24 tháng 7.
Tổ tuần tra kiểm soát tiếp tục phát hiện 5 người đang tụ tập ăn nhậu.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính và mời những người này về trụ sở làm việc.
Qua đó, 10 người này đã thừa nhận hành vi tụ tập của mình là vi phạm quy định về việc thực hiện giãn cách xã hội.
Căn cứ Nghị định số 117 của Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Vĩnh Long đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 người.
Với tổng số tiền 150 triệu đồng.
Tự nhận mình là công an để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đối tượng Văn Hữu Tường trú tại quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng vừa bị công an phường Hòa Minh, quận Liên Triều phát hiện bắt quả tang.
Bằng thủ đoạn làm quen, tự xưng là công an có mối quan hệ với nhiều người giữ các chức vụ quan trọng trong bộ máy chính quyền của thành phố.
Văn Hữu Tưởng đã nhận 8 triệu đồng và hứa sẽ xin việc cho anh Hoàng Anh Đức ở phường Hòa Minh.
Chưa dừng lại ở đó, Tường còn tiếp tục yêu cầu anh Đức đưa thêm 5 triệu đồng làm phí bôi trơn.
Nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo, anh Đức đã trình báo cơ quan công an.
Đến chiều ngày 30 tháng 7.
Khi thực hiện hành vi giao nhận tiền thì Tưởng bị công an phường Hòa Minh bắt quả tang.
Được biết, Tường từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm 2010, nay lại tiếp tục tái phạm.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hải, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Hoàn, xã Thanh Sơn, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Còn liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Phạm Thị Hồng Liên.
Hộ khẩu thường trú tại 2/42/96 Chợ Hàng, phường Đông Hải.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, cao 1m60 và có sẹo 2 cm sau mép trái.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha.
Xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm.
Dưới sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị, ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân hai huyện Sơn Hòa và Phú Hòa.
Tỉnh Phú Yên đã xét xử sơ thẩm rút gọn đối với hai trường hợp vi phạm quy định.
Trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó thì đối tượng Phạm Văn Hiếu bị Tòa án Nhân dân huyện Phú Hòa tuyên phạt.
9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó Hiếu đã bị kiểm tra vì ra đường không cần thiết khi đang thực hiện chỉ thị 16.
Tuy nhiên, đối tượng này đã liên tục chửi bới lực lượng chức năng, thách thức.
Lấy mũ bảo hiểm đánh vào người một chiến sĩ công an.
Cũng trong sáng ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Sơn Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Theo thủ tục rút gọn và tuyên phạt Trần Minh Luân 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Luân là trường hợp F1 đang được cách ly y tế tại nhà nhưng đã uống rượu say.
Đi đến chốt phong tỏa ở khu phố Tây Hòa, yêu cầu lực lượng trực chốt cho ra ngoài.
Không được đồng ý, Luân đã lấy vỏ chai thủy tinh đập vỡ.
Làm hung khí tấn công lực lượng tại chốt, gây thương tích cho một cán bộ.
Đi làm ở xa về, trốn khai báo y tế, khi bị công an đến nhắc nhở không những không đồng tình.
Mà Danh Oanh còn cầm dao đuổi chém người này bị thương.
Với hành vi coi thường pháp luật này.
Oanh đã bị đưa ra xét xử về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, vào chiều ngày 12 tháng 7.
Nhận được tin báo của người dân về việc Danh Oanh mới đi làm ở xa về nhưng không khai báo y tế.
Và đang tổ chức uống rượu tại nhà cùng nhiều người.
Nên ông Lê Văn Đầy là trưởng ấp, thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Xã Bàn Thạch đã phân công ông Huỳnh Văn Lai, công an viên ấp Láng Sơn.
Đến nhà của Oanh để yêu cầu Oanh đi khai báo y tế theo quy định.
Khi ông Lai yêu cầu anh đến trạm y tế xã Bàn Thạch để khai báo y tế.
Thì Oanh từ trong nhà cầm cây dao đuổi chém ông Lai nhưng không được.
Oanh quay trở lại trước nhà lấy xe máy của ông Lai đang đậu.
Nên Oanh đẩy chiếc xe xuống kênh, sau đó lấy xe máy chạy đi.
Thì bị lực lượng công an huyện Rồng Riềng bắt giữ, khởi tố và bắt tạm giam.
Tòa án nhân dân huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Danh Oanh 12 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Thưa quý vị, dịch bệnh tại thủ đô Hà Nội hiện nay diễn biến hết sức phức tạp.
Do số ca mắc trong cộng đồng tiếp tục gia tăng và không tìm ra nguồn lây.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội vừa có chỉ thị yêu cầu các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Trước hết là đồng chí bí thư cấp ủy, người đứng đầu các cơ quan, đơn vị, địa phương.
Cán bộ chủ chốt các cấp thực hiện nghiêm các chỉ đạo chống dịch.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh phải nhận thức sâu sắc hơn nữa ý nghĩa.
Tầm quan trọng về giãn cách xã hội để tập trung phòng chống dịch covid mười chín.
Xác định rõ đây là sứ mệnh, là nhiệm vụ chính trị ưu tiên số 1.
Để bảo vệ an toàn tính mạng nhân dân, bảo vệ cuộc sống yên bình.
Và tương lai phát triển của thủ đô, của đất nước.
Đồng thời, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội yêu cầu phải quan tâm.
Chăm lo đời sống của nhân dân, nhất là những người có hoàn cảnh khó khăn.
Đối tượng yếu thế trong xã hội, khẩn trương triển khai kịp thời các chính sách hỗ trợ.
Trong khi đó, Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành nghị quyết về việc tăng cường.
Một số biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó thành phố sẽ thực hiện giãn cách trên địa bàn toàn thành phố.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ bắt đầu từ chiều tối ngày hôm nay 31 tháng 7.
Bắt đầu từ 18 giờ ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng sẽ thực hiện các biện pháp mạnh.
Hơn, cao hơn các biện pháp phòng chống dịch theo nội dung chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhằm đảm bảo phong tỏa, giãn cách và cách ly trên địa bàn toàn thành phố.
Bao gồm các biện pháp cấm, hạn chế người, phương tiện đi lại và một số hoạt động trong thời gian nhất định.
Trong thời gian này, Đà Nẵng tiếp tục triển khai khẩn trương kế hoạch xét nghiệm trên diện rộng.
Đẩy nhanh kế hoạch tiêm vaccine, thực hiện tốt công tác an sinh xã hội.
Đảm bảo không để bất cứ người dân nào thiếu ăn, xem xét trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy Đảng.
Cơ quan địa phương nếu để xảy ra tình trạng này. Cùng với đó tiếp tục hỗ trợ tháo gỡ khó khăn.
Cho doanh nghiệp và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch ở các doanh nghiệp để đảm bảo hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, diễn biến dịch bệnh hiện đang rất phức tạp, mọi người dân được khuyến cáo ở trong nhà.
Và tránh ra đường. Tuy nhiên, với lực lượng công an thì áp lực về công việc.
Càng tăng lên, đòi hỏi các anh phải luôn có mặt tại nhiều điểm dịch.
Nhiều tuyến đường nhạy cảm và nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh là rất cao.
Vâng, đúng là như vậy, nhưng vượt lên tất cả mọi khó khăn vất vả.
Những chiến sĩ công an nhân dân đang tạm quên đi những tình cảm riêng tư.
Niềm vui gia đình để có thể hoàn thành nhiệm vụ cao cả thiêng liêng mà ngành.
Tổ quốc và nhân dân đã giao phó.
Chiều ngày 29 tháng 7, Hà Nội trời mưa to.
Không ai muốn ra đường.
Và cũng chẳng ai muốn dầm mưa.
Nhưng đối với những chiến sĩ công an, đây là việc làm cần thiết.
Hiện nay công an phường Mai Dịch đã triển khai hai chốt.
Để thứ nhất là mục đích đầu tiên là tuyên truyền cho người dân chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch.
Của Chính phủ cũng như Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
K rồi là cách ly, rồi không ra đường, rồi là kinh doanh buôn bán phải chấp hành các quy định.
Thế thì với từ khi triển khai rồi chúng tôi cũng đã làm tương đối tốt và người dân cũng rất ủng hộ và chấp hành.
Tuy nhiên còn một số bộ phận nhỏ thì chúng tôi phải tiếp tục tuyên truyền và thậm chí có những trường hợp phải xử lý.
Trong những ngày này, người dân được khuyến cáo chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Như mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu, khám chữa bệnh, tiêm chủng và các trường hợp khẩn cấp khác.
Tuy nhiên, vẫn có những người dân chưa nắm được chủ trương hay vì nhiều lý do.
Nên vẫn vi phạm.
Các chú công an mà làm việc mưa gió như này là rất là vất vả cho các chú.
Và làm như này thì mới là đúng, không có dịch bệnh mà bùng phát trong Nam thì đến là khổ.
Nhìn các đồng chí công an mà cũng rất là vất vả như thế này thì với tư cách là một người dân thì mình cũng rất là cảm động.
Và cũng là cố gắng là mình sẽ hoàn thành chấp hành tốt những cái chủ trương của Đảng, của nhà nước.
Về cái việc mà phòng chống dịch bệnh.
Rất nhiều ngày, lực lượng công an đã có mặt tại những cái điểm nóng để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Dù trời mưa hay trời nắng thì lực lượng công an vẫn trực đủ quân số và đảm bảo an toàn các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Vậy nên người dân hãy cùng chung sức đồng lòng cùng với các lực lượng trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Để cho dịch bệnh có thể đẩy lùi một cách hiệu quả.
Hiện nay, Công an Hà Nội đã lập chốt kiểm soát dịch COVID-19 tại nhiều tuyến phố trung tâm thủ đô.
Để kiểm tra, nhắc nhở những trường hợp người dân ra ngoài không có nhu cầu thiết yếu.
Đi làm không có giấy tờ tùy thân, đồng thời cũng triển khai nhiều biện pháp để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc trực chốt có thể một tuần, 2 tuần hay lâu hơn nữa.
Có thể các anh sẽ có nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 và phải cách ly.
Nhưng vượt lên tất cả, điều các anh mong muốn lúc này cũng rất giản dị.
Mong muốn người dân chấp hành tốt các quy định của chính phủ cũng như là của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch.
Thứ nhất là 5K theo chỉ đạo Bộ Y tế.
Thứ hai là cách ly xã hội theo cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cũng như là cái chỉ thị 17 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Và cái thứ ba nữa là hạn chế tối đa không ra đường.
Kinh doanh buôn bán thì phải chấp hành đúng ba cái quy tắc chung.
Nguyên tắc chung đó là thứ nhất là phải có mã QR.
Và quét mã QR để kiểm soát về y tế.
Thứ hai là phải giãn cách đủ 2 mét.
Và cái thứ ba là không bán và không tập trung quá hai người trở lên.
Và có một câu nói vui tức là chúng tôi vẫn thường hay nói với nhau, đó là mọi người hãy ở nhà để chúng tôi sớm được về với gia đình.
Ra đường lúc xã hội đang giãn cách là điều không ai muốn.
Dầm mưa, đội nắng lại càng không.
Vậy điều gì đã giúp các anh vượt qua nỗi sợ và những khó khăn?
Khi được hỏi thì mọi câu trả lời đều có điểm chung.
Đó là vì sự bình yên của nhân dân.
Vậy nên vượt qua nỗi sợ và những khó khăn.
Các anh đã và đang vì nhân dân mà phục vụ.
Trước thực tế thành phố không thể tổ chức thi tuyển sinh lớp 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị các phòng giáo dục, trường trung học cơ sở bổ sung dữ liệu của học sinh, hướng dẫn cũng như lưu ý đến nhóm học sinh tham gia tuyển sinh vào các trường chuyên trên địa bàn.
Theo thống kê, kỳ tuyển sinh lớp 10 công lập tại tp hcm có hơn 83 thí sinh đăng ký tham gia.
Trước tình hình dịch bệnh chưa thể kiểm soát, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đề xuất xét tuyển vào lớp 10, kể cả hệ chuyên.
Vì vậy, sở này đề nghị các phòng giáo dục tp Thủ Đức, các quận huyện bàn giao hồ sơ của thí sinh từ các địa điểm thi về các trường thí sinh học lớp 9.
Rà soát và bổ sung dữ liệu của học sinh tham gia tuyển sinh lớp 10 năm học 2021-2022 trong phần mềm tuyển sinh.
Đối với học sinh thi chuyên, bổ sung điểm trung bình môn cả năm lớp 9 của môn chuyên mà học sinh đăng ký dự thi.
Cập nhật kết quả các giải đạt được, bao gồm các giải cấp thành phố, cấp quốc gia, cấp quốc tế của kỳ thi học sinh giỏi, cuộc thi khoa học kỹ thuật.
Sở đề nghị các phòng giáo dục đào tạo gửi dữ liệu này về trước 16 h ngày 7 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xem xét cùng với các tỉnh thành phía Nam tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội sau ngày 1 tháng 8.
Đặc biệt là các quy định hạn chế thời gian di chuyển, phát phiếu đi chợ.
Đang khiến cho nhiều người dân khó tiếp cận với nguồn thực phẩm.
Sở Công Thương thành phố cũng đang cùng lúc triển khai 4 nhóm giải pháp để có thể tháo gỡ được những khó khăn này.
Thông tin chiều ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh cho biết số ca F0 trên biểu đồ dịch Covid-19 đang đi ngang.
Tín hiệu tích cực cho thấy nỗ lực kiểm soát của cộng đồng.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Dương Anh Đức cho biết, thành phố đã đề xuất với Trung ương.
Và cân nhắc sau ngày 1 tháng 8 sẽ cùng đa số các tỉnh thành trong vùng thực hiện thêm chỉ thị.
từ một tháng tám
Từ 1 đến 2 tuần nữa. Vấn đề người dân lo lắng nhất là tiếp cận nguồn thực phẩm.
Bởi thời gian các kênh bán hàng hiện đại đang bị rút ngắn chỉ từ còn 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều.
Với tâm lý phát phiếu đi mua thực phẩm, không ít người có tâm lý tích trữ.
Khiến các cửa hàng không kịp cung ứng cho những người xếp hàng sau.
Bên cạnh đó, 27 chợ truyền thống còn mở cửa, phần lớn nằm ở khu vực ngoại thành.
Dẫn đến thực tế các quận huyện không còn chợ, khó mua được thực phẩm.

sở công thương tp hcm cũng sẽ tận dụng những không gian an toàn gần chợ truyền thống

Sở Công Thương tp Hcm cũng sẽ tận dụng những không gian an toàn gần chợ truyền thống cho tiểu thương kinh doanh trong trường hợp khu chợ chưa đảm bảo các điều kiện phòng dịch.
Giải pháp tiếp theo của thành phố Hồ Chí Minh là cố gắng mở rộng gấp đôi các xe bán hàng lưu động để tiếp cận các vùng phong tỏa phức tạp.

Đánh giá vai trò quan trọng của lực lượng giao nhận bằng xe hai bánh.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết làm việc lại với các chốt kiểm soát dịch từ hôm nay.
Tháng 7 để tạo điều kiện cho các phương tiện chở hàng hóa thiết yếu. Tuy nhiên.
Việc cơ mở các quy định về di chuyển vẫn phải đảm bảo các nguyên tắc phòng chống lây nhiễm.
Một vấn đề quan trọng người dân tp hcm quan tâm là phương pháp chăm sóc F cách ly tại nhà.
Cũng trong ngày 30 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai mạng lưới gồm các chuyên gia.
Các y bác sĩ để tư vấn từ xa cho người bệnh thông qua tổng đài. Đồng thời, thành phố cũng tổ chức.
Các tình nguyện viên có chuyên môn để thăm khám, hướng dẫn người dân đang thực hiện cách ly chăm lo sức khỏe.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý tại khu vực Tây Nam Bộ. Một đối tượng vừa bị công an.
Thành phố Cần Thơ mời lên làm việc sau bài viết trên mạng xã hội với lời lẽ xúc phạm uy tín lực.
Lượng chống dịch của thành phố. Chiều ngày 30 tháng 7, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử.
Dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ đã mời làm việc đối với người đàn ông 36 tuổi.
Ngụ phường An Hòa, quận Ninh Kiều vì đã chia sẻ.
Thông tin xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố. Người này thừa nhận do tình hình dịch Covid-19 nên nhiều người chen lấn.
Khi mua sắm khiến ông không thể mua được hàng hóa cần thiết để giao cho khách. Cảm thấy bức xúc.
Ông đã dùng tài khoản Facebook cá nhân bình luận bằng những lời lẽ thô tục với nội dung xúc phạm.
Đến uy tín lực lượng thi hành nhiệm vụ phòng chống dịch của thành phố. Qua làm việc với cơ quan công.
An, người này nhận ra được việc làm sai trái của mình nên đã chủ động xóa dòng bình luận khỏi bài viết.
Trên Facebook và cam kết không tái phạm. Công an thành phố Cần Thơ đề nghị mức xử phạt hành vi trên.
Với số tiền 5 triệu đồng. Thưa quý vị, các tỉnh miền Tây Nam Bộ có đặc thù là sông nước chằng.
Chịt và nhiệm vụ đặt ra lúc này đó là phải khép kín các chốt kiểm soát đường thủy và đường bộ.
Đặc biệt khi nhiều tỉnh thành áp dụng các hạn chế giờ di chuyển của người dân. Sau đây là ghi nhận.
Tại tỉnh Hậu Giang.
Trạm cảnh sát đường thủy Cái Côn tại thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành. Đặt chân trên tuyến.
Giao thông thủy là nhiều bãi kênh rạch nhỏ vào địa bàn, nên đội tổ chức tuần tra khép kín các.
Khung giờ chia thành nhiều tổ công tác giám sát địa bàn, không để xảy ra đường mòn lối mở trên sông.
Người dân khi luồn lách đi những đường mòn lối mở hoặc những kênh rạch nhỏ để mà qua lại các địa.
Bàn giáp ranh chúng tôi kết hợp rất là chặt chẽ, đặc biệt là những phương tiện mà địa bàn khác đến.
Là phải có giấy test nhanh âm tính trong thời gian 72 giờ thì mới được đi vào địa bàn.
Và người dân ý thức chấp hành rất là tốt. Công an tỉnh Hậu Giang đã bố trí gần 380 cán bộ chiến.
Sĩ thực hiện nhiệm vụ tại 44 chốt kiểm soát tại các tuyến giao thông cửa ngõ ra vào địa bàn.
Sáu chốt đường thủy và 24 chốt đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực cách ly phong tỏa.
Phòng chống dịch bệnh. Kết quả đã kiểm soát trên 325.000 lượt phương tiện và trên 500.000 lượt người.
Chốt mình anh em trực trú thì đảm bảo tốt giờ giấc. Thì cũng những như có những bà con mà ra đường mình cũng giải.
Thích người ta đó nhưng mà người ta cũng nói chung người ta cũng ủng hộ mình để mà cho cái chốt mình hoàn thành tốt nhiệm.
Vụ để phòng chống dịch cho nó đạt hiệu quả cao. Đối với các khu cụm công nghiệp thì chủ động.
Phối hợp với ban quản lý khu công nghiệp thực hiện vừa sản xuất vừa phòng chống dịch thì cái này.
Thực hiện cũng đảm bảo, nếu không đảm bảo thì cương quyết đề nghị là phải tạm dừng.
Tại huyện Vị Thủy.
Ngoài 8 chốt cố định kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 tại các khu vực giáp ranh.
Hiện có thêm 3 tổ kiểm soát lưu động liên ngành.
10 tổ tuần tra an ninh trật tự và phòng chống dịch Covid-19 ở các xã thị trấn.
Đồng loạt tổ chức cho anh em ra quân ở tất cả các cái tổ kiểm soát lưu động thì chúng tôi sẽ.
Tiến hành là xử phạt nghiêm đối với những trường hợp mà cố tình đi ra đường không có lý do chính.
Để cho người dân ý thức trong công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn Vị Thủy trong thời gian sắp tới.
Hậu Giang đang áp dụng quy định khuyến cáo người dân không ra đường từ 18 h đến 6 h sáng hôm sau.
Do đó, thành phố Vị Thanh có 4 tổ kiểm tra phòng chống Covid-19 lưu động khắp địa bàn.
Nhằm siết chặt hơn nữa việc người dân ra đường với lý do không chính đáng.
Trong buổi đầu, việc tuần tra kiểm soát vẫn còn một số trường hợp vi phạm do thiếu hiểu biết và thiếu.
Thông tin, chúng tôi sẽ tăng cường cái lực lượng bám chặt cái địa bàn và xử lý nghiêm các cái trường hợp vi phạm.
Đi ra ngoài đường từ 18 giờ ngày hôm trước đến 5 giờ sáng ngày hôm sau.
Tính đến 16 h ngày 30 tháng 7, tỉnh Hậu Giang ghi nhận 166 ca nghi nhiễm COVID-19, 126 bệnh nhân.
Hiện đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Phổi tỉnh và Bệnh viện Dã chiến điều trị covid mười chín.
Huyện Vị Thủy, trong đó có 3 ca bệnh nặng, 37 ca viêm hô hấp trên cấp tính, 22 viêm phổi nhẹ.
Bệnh nhân có bệnh nền, các trường hợp còn lại hiện tại sức khỏe đang ổn định.
Tiếp tục là những thông tin về giao thông.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết số lượng chuyến bay và khách bay những ngày qua đã giảm mạnh.
Theo đó, ngày 27 tháng 7, các hãng hàng không Việt Nam khai thác tổng số 11 chuyến bay và vận chuyển
Số là 126 khách. Hiện cả nước chỉ còn một số ít đường bay đang khai thác, gồm các đường bay từ.
Hà Nội đi Cam Ranh, Đà Nẵng, Pleiku và thành phố Hồ Chí Minh. Trong khi đó, từ đầu thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện chỉ có các đường bay đi đến Đà Nẵng, Buôn Ma Thuột, Pleiku. Đáng chú ý trong thời gian.
Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 16 tăng cường sẽ không cấp phép các chuyến bay nội địa chở khách đến đây sau 17 giờ hàng ngày.
Tỉnh Thừa Thiên Huế vừa thông báo tạm dừng việc đón người dân trở về từ vùng dịch.
Đồng thời khuyến cáo người dân cần phải cân nhắc việc trở lại trong giai đoạn này để có thể đảm.
Bảo an toàn cho chính mình cũng như cộng đồng.
Về từ thành phố Hồ Chí Minh. Tỉnh Thừa Thiên Huế miễn phí tất cả các chi phí đi lại, xét nghiệm và cách ly cho người dân. Trước.
Đó vào ngày 26 tháng 7, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã đón 239 công dân bằng đường hàng không. Dự kiến đợt 3 sẽ.
Đón khoảng 250 công dân trở về vào ngày 1 tháng 8. Sau 3 đợt này, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tạm dừng.
Đón người dân trở về từ vùng dịch. Hiện nay địa phương đang tổ chức cách ly cho khoảng hơn 8.000 người.
Huyện, phường, xã đã áp dụng các chốt kiểm soát chặt chẽ xung quanh các khu vực đông dân cư nhằm.
Có thể phân biệt được các cụm dân cư, tránh tình trạng dịch bệnh lây nhiễm chéo. Chốt chặn chắc.
Chắn sẽ ít nhiều gây đảo lộn những thói quen di chuyển và đi lại của người dân. Thế nhưng chỉ.
Không lâu sau đó thì chính những người dân ở khu vực này lại cảm thấy an tâm hơn khi mà họ có một cuộc.
Sống trong một cộng đồng dân cư an toàn. Những cột bê tông chắn ngang đường, những đống gạch hay những.
Chiếc xe ô tô cỡ lớn, thậm chí là cả container cũng được trưng dụng để làm chốt cứng, ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh.
Ban đầu, nhiều người còn bỡ ngỡ thì những trường hợp quay đầu như thế này là không hiếm gặp.
Thế nhưng khi hiểu ra được tác dụng của nó thì những chốt chặn cứng, cấm 100% phương tiện qua lại lại.
Đang nhận được sự ủng hộ từ phía người dân. Cái này là họ ngăn này là chỉ ngăn ngoài rìa làng thôi.
Nhu yếu phẩm thì trong thôn nó đều có đầy đủ hết rồi. Thôn nào cũng có cái khu bán nhu yếu phẩm này đầy đủ.
Hết chứ không phải là khó khăn lắm. Thế này không phải ngăn không chợ thì người ta vẫn có lối đi vào và kêu họ chỉ kiểm tra y tế đơn giản thôi.
Từ làng nọ làng kia là vì là chỉ thị là thôn cách thôn, làng cách làng đó, thì họ vào thì phải khai báo y tế là vẫn đi vào được bình thường, chứ không có khó khăn lắm.
Còn để đi gần hơn, ví dụ mình ở đây mà đi sang kia thì lại nó hơi hơi hơi xa. Thành ra là cũng em là em đi quen ở đây rồi thì em thì nó bình thường, nhưng mà cho người khác mới đến thì chắc họ cũng bất tiện.
Bởi vì họ đi trồ vào rồi lại trồ rất nhiều vòng có thể đến chốt kia.
Đây là gây vậy là để cho tốt cho chúng mình thôi, là không dịch bệnh, ngăn ngừa dịch bệnh người ta đi vào, kể cả đi ra cũng phải có phiếu để đi ra, không như ở những nơi khác như trong thành phố Hồ Chí Minh là sẽ bị bùng.
Phường thì ở phường này thì rất nhiều lối đi ấy. Mọi người, nhiều người người ta sẽ biết, người ta sẽ có những cái lối đi khác nhau cho mình.
Còn không phải là chỉ có một lối đi như thế này để họ có thể tránh được ạ.
Em thấy cái này là rất ổn đấy ạ, chứ không phải là bởi vì có nhiều đường đi mà anh.
Bởi vì những cái chốt kia thì họ có người họ mình kiểm tra đi thì dễ hơn ấy. Đường này để tránh các ô tô xe cộ lớn ấy.
Địa bàn rộng, nhiều lối đi, ngõ ngách thông nhau và thông cả ra đường lớn. Đó là đặc điểm chung của các khu dân cư ở nước ta.
Với cách làm linh hoạt, duy trì cả chốt cứng và chốt mềm như hiện nay đang phát huy hiệu quả công tác phòng chống dịch khi khoanh vùng được các cụm dân cư, ngăn chặn được nguồn lây lan dịch bệnh ngay từ ban đầu.
Lực lượng cán bộ và ở dưới tổ dân phố mỏng, cửa ra vào trong các tổ dân phố là nó lớn.
Cho nên cái việc là trực 24 trên 24 giờ thì nó không đảm bảo được cái chất lượng hiệu quả.
Cái chốt ấy thì anh em chúng tôi đã kiểm soát được người ra vào trong tổ dân phố và các mặt hàng thiết yếu khi ra vào tổ dân phố cũng đã trình báo là các cái chốt thì anh em chúng tôi kiểm soát được.
Một số người dân mà khi anh em tôi hỏi cho ý kiến thì sau lúc đầu thì là cho rằng ngăn sông cấm chợ.
Sau khi thấy rằng cái hiệu quả cũng như.
Là cái việc phòng chống dịch trong cả nước hiện nay nó cần cấp bách thì những người dân đấy người ta rất là ủng hộ.
Bên cạnh đó là quận đã phát và phường phát cho mỗi hộ gia đình một cái phiếu để ra vào và cái phiếu lưu hành và phiếu đi chợ.
Đảm bảo cái việc giãn cách đúng theo quy định.
Cùng với đó, địa phương này cũng thực hiện khai báo y tế bắt buộc đối với tất cả người tham gia vận tải hàng hóa.
Trang thiết bị phục vụ phòng chống dịch, sản xuất kinh doanh, nhu yếu phẩm và người lao động trong các.
Cơ sở sản xuất trên địa bàn.
Sự đồng lòng của người dân trong các biện pháp phòng chống dịch bệnh của chính quyền sẽ góp phần nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đem lại cuộc sống bình thường cho người dân.